Công an tỉnh Lạng Sơn vừa cho biết, tổ công tác Phòng An ninh Đối ngoại phối hợp với Phòng An ninh Điều tra, Công an tỉnh và trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Cốc Nam, Văn Lãng vừa phát hiện một nhóm người không có giấy tờ chuẩn bị xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Qua đấu tranh, đối tượng Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1991, trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, khai nhận tổ chức môi giới cho nhiều người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thông qua đường mòn gần khu vực cửa khẩu Cốc Nam, huyện Văn Lãng.
Ngày 29 tháng 7, khi đang tổ chức đưa 7 người quê ở Cao Bằng, Nghệ An xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Lường Văn Mộng, sinh năm 1988, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, về hành vi tổ chức môi giới cho người xuất cảnh trái phép.